Điện Thái Bình II. Dự kiến tòa sẽ kéo dài trong 10 ngày. Vào ngày 22 tháng 1, sau 14 ngày xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Xuân Thanh 14 năm tù về tội danh quy định tại Điều 165, tù chung thân theo tội danh quy định tại Điều 278, tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Ông Đinh La Thăng bị tuyên phạt 13 năm tù theo tội danh quy định tại Điều 100.
Vào chiều qua 25 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương đã thông báo kết quả điều tra ban đầu.
Vụ chết người tại cửa hàng điện thoại di động toàn cầu thuộc xã Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên, Bình Dương.
Nhận định ban đầu cho biết các nạn nhân bị chết về hôn mê sâu do ngạt khí CO.
Vào chiều tối ngày 24 tháng 4, hàng xóm không thấy tiệm cầm đồ mở cửa như thường ngày.
Nên thông báo cho người thân của chủ tiệm cầm đồ tới kiểm tra.
Sau khi gọi cửa không được, mọi người phá cửa vào trong thì phát hiện hai vợ chồng cùng với con gái 4 tuổi nằm bất động.
Người vợ cùng với con gái đã tử vong trong phòng ngủ.
Riêng người chồng được cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Theo người dân cho biết, vào đêm ngày 23 tháng 4, do hệ thống điện trong kiosk bị hỏng.
Nên gia đình này đã sử dụng máy phát điện từ 19 h đến khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 4.
Vào khoảng 14 h ngày 24 tháng 4, do trời mưa to tại khu vực bản Hủy Khi, xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra sạt lở đá làm hai người chết và hai người bị thương trong lúc đang làm nương.
Bốn nạn nhân đều ở bản Hủy Pá, xã Mường Lạng, huyện Sốp Cộp.
vụ tai nạn đã khiến anh giàng a hồng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín

Cháu Giàng Thị Mỹ Xanh sinh năm 2005 tử vong tại chỗ.
Hai người bị thương là chị Thảo Thị A và Giàng Thị Cợ, là vợ và em gái của anh Giàng A Hồng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, công an huyện Sốp Cộp đã khẩn trương xác định danh tính của các nạn nhân.
Đến sáng ngày 25 tháng 4, hai nạn nhân đã được đưa về nhà để gia đình lo hậu sự.
Lãnh đạo huyện Sốp Cộp đã hỗ trợ và động viên các gia đình nạn nhân hơn 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 25 tháng 4.
Cơ quan chức năng huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước đang tiến hành lấy mẫu để làm rõ nguyên nhân cá chết hàng loạt.
Tại đập Bình Hà 1, thôn 6, xã Đa Kia.
Đập Bình Hà 1 do ông Dương Văn Cù, thôn 6, xã Đa Kia, hợp đồng thuê với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên dịch vụ thủy lợi Bình Phước để khai thác mặt hồ nuôi thủy sản.
Theo thông tin ban đầu, sau khi đi bắt cá về vào khoảng 8 giờ tối ngày 23 tháng 4.
Ông Cù xuống thăm hồ thì bất ngờ thấy cá nổi trên mặt nước.
Rồi chết hàng loạt.
Sáng hôm sau, toàn bộ mặt nước cá chết trắng nổi khắp mặt hồ, trọng lượng khoảng 20 tấn cá.
Chủ yếu là cá lăng đang trong thời kỳ chuẩn bị thu hoạch.
Ước tính cá chết gây thiệt hại hơn 1,2 tỷ đồng.
Thông tin tại tỉnh Bình Phước đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.
Mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.